Thưa quý vị, Bộ Y tế đang xây dựng kế hoạch sử dụng vaccine năm 2022.
Và xin ý kiến của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Về việc mở rộng độ tuổi tiêm chủng cho trẻ dưới mười hai tuổi.
Hiện Bộ Y tế đang hướng tới độ vaccine bao phủ dân số từ 18 tuổi trở lên đạt.
100% trong quý bốn năm 2021 và đầu năm 2022.
Riêng về tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em dưới mười tám tuổi.
Dựa trên khả năng cung ứng vaccine của nhà sản xuất.
Bộ Y tế đang xây dựng kế hoạch sử dụng vaccine năm 2022.
Và xin ý kiến của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch.
Về việc mở rộng độ tuổi tiêm chủng cho trẻ dưới mười hai tuổi.
Theo khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Kinh nghiệm sử dụng vaccine của các quốc gia trên thế giới và các loại vaccine.
Đã được cấp phép tại Việt Nam có chỉ định cho nhóm đối tượng trẻ dưới 12 tuổi.
Đảm bảo toàn bộ người dân sẽ được tiêm chủng tiếp cận bình đẳng vaccine phòng covid mười chín.